Thông tin từ Văn phòng Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam cho biết, Ủy ban nhân dân tỉnh vừa ban hành quy chế quản lý và tổ chức các hoạt động du lịch thể thao giải trí trên biển trong khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm, thành phố Hội An.
Theo đó, các tổ chức cá nhân khi tham gia kinh doanh hoạt động du lịch thể thao giải trí trên biển trong khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm phải bảo đảm điều kiện hoạt động theo quy định của nhà nước.
Việc tổ chức các hoạt động du lịch, thể thao, giải trí trên biển trong khu bảo tồn biển Cù Lao Chàm không được làm ảnh hưởng đến mục tiêu bảo tồn thiên nhiên và phải bảo đảm các nguyên tắc như phù hợp với quy hoạch các phân vùng chức năng biển của khu bảo tồn đã được phê duyệt.
Không làm ảnh hưởng đến sự phát triển bền vững các hệ sinh thái thủy sinh, đời sống tự nhiên của các loài động vật, thực vật biển, đặc biệt là các loài nguy cấp quý hiếm ở biển.
Cũng như ảnh hưởng đến an ninh quốc phòng, trật tự an toàn xã hội và bản sắc văn hóa của cộng đồng dân cư tại địa phương, bảo đảm an toàn tính mạng tài sản cho du khách.
Quyết định cũng nêu rõ, các cơ sở kinh doanh các hoạt động du lịch thể thao giải trí trên biển tuyệt đối không được tổ chức cho du khách tham gia hoạt động vào những khu vực và thời gian cấm hoạt động của các cơ quan chức năng có thẩm quyền.